Nắng nóng gay gắt tiếp tục diễn ra, ngày cao điểm nhiệt độ có lúc lên đến 41 độ C.
Đã làm diện tích cây trồng ở một số địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị khô cháy.
Nhiều nơi có nguy cơ mất trắng.
Tính đến ngày hôm nay, tổng diện tích cây trồng bị khô héo tại huyện Đô Lương đã lên đến 1.700 hectare.
Tập trung ở các xã Đại Sơn, Chủ Sơn, Giang Sơn Đông, Giang Sơn Tây và mở rộng ra vùng đất bãi chín.
Xã ven sông Lam. Hiện toàn xã Đại Sơn, huyện Đô Lương đã có gần 300 hecta cây trồng bị chết do nắng nóng.
Không riêng gì xã Đại Sơn, ở một số xã khác trên địa bàn huyện Đô Lương như Chù Sơn, Giang Sơn Tây.
Cây trồng cũng bị thiệt hại do nắng. Ngoài huyện Đô Lương, một số huyện khác cũng đang trong tình trạng khô hạn.
Thiếu nước sản xuất và sinh hoạt do nắng nóng. Các cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An cần chỉ đạo các địa phương.
Triển khai các phương án chống hạn cho cây trồng.